Thưa quý vị, theo tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết, từ 18 h ngày 21 tháng 9 đến 12 h ngày hôm nay 22 tháng 9.
Thành phố ghi nhận 5 ca bệnh, trong đó có 4 ca khu cách ly, 1 ca tại cộng đồng.
Phân bố theo quận huyện như sau: Hà Đông là 2 ca, Long Biên 2 ca và Phú Xuyên là 1 ca.
Trong đó thì quận Hà Đông, Hà Nội thông báo trong hai ca mắc mới có một người thường trú tại tổ dân phố số 8.
Phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, làm thợ cắt tóc ở Mai Dịch, Cầu Giấy.
Và theo chỉ thị số 22 về điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong tình hình mới của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội áp dụng từ ngày 21 tháng 9.
Hà Nội vẫn duy trì các chốt tự quản vùng xanh tại các thôn xóm làng, tổ dân phố, khu dân cư để kiểm soát di biến động của người dân.